Sáng ngày 11 tháng 10, một trận động đất có độ lớn 6,3 độ Richter đã làm rung chuyển khu vực Tây Bắc của Afghanistan.
Các bác sĩ địa phương cho biết ít nhất 80 người bị thương.
Theo người dân địa phương, phần lớn những người bị thương đã được đưa đến bệnh viện để điều trị.
Cơ quan khảo sát địa chất Mỹ cho biết trận động đất xảy ra vào khoảng 5 giờ sáng nay theo giờ địa phương.
Với tâm chấn cách thành phố Herat, nơi có hơn 500.000 người dân sinh sống, khoảng 29 km về phía bắc.
Theo người phát ngôn Bộ xử lý thảm họa Afghanistan, hiện chưa có báo cáo về thương vong sau trận động đất nói trên.
Các nhà chức trách đã phải triển khai các nhóm tìm kiếm cứu hộ đến khu vực vừa hứng chịu ảnh hưởng.
Trước đó thì ngày 9 tháng 10 thì một trận động đất có độ lớn 5,1 độ Richter cũng làm rung chuyển khu vực Tây Bắc Afghanistan.